9 tháng 8, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Thông Luân Sĩ Sụ Lít và phu nhân đã chủ trì lễ đón chính thức được tổ chức theo cấp cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia. Sự lễ đón nhiều người dân thủ đô Viêng Chăn trong những bộ trang phục truyền thống của nhân dân các bộ tộc Lào với cờ hai nước và những bông hoa rực rỡ trên tay, đứng dọc hai bên đại lộ dẫn vào phủ chủ tịch.
Nồng nhiệt chào mừng Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân thăm hữu nghị chính thức Lào.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Lào của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam có ý nghĩa hết sức quan trọng trong quan hệ hai nước.
Đây là chuyến thăm song phương nước ngoài chính thức đầu tiên của lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước Việt Nam sau Đại hội Đảng 13.
Đồng thời là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của đồng chí Nguyễn Xuân Phúc trên cương vị Chủ tịch nước.
Đây cũng là lần đầu tiên kể từ sau Đại hội Đảng 11, Lào đón một nguyên thủ quốc gia nước ngoài tới thăm.
Chuyến thăm diễn ra chỉ 6 tuần sau chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Thông Lun Sisulit.
Tất cả những điều này thể hiện tính chất thực sự đặc biệt của quan hệ Việt Lào và tầm quan trọng của mối quan hệ này trong chính sách đối ngoại của mỗi nước.
Cũng như quyết tâm mạnh mẽ của Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước thực hiện hiệu quả tuyên bố chung Việt Lào vào tháng 6 năm.
Ngay sau lễ đón chính thức và cuộc gặp xã giao với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào tại Phủ Chủ tịch.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Thông Luân Sĩ Sụ Lít đã chủ trì cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu.
Cấp cao hai nước.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh cần tiếp tục đưa quan hệ chính trị đi vào chiều sâu, đồng thời nhất trí lấy năm 2022 là năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2022.
Để kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 45 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Lào.
Tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo cũng bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác giữa hai nước trong thời gian qua.
Dù bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, song hai bên đã nỗ lực duy trì trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao, phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương.
Hợp tác trên các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, quốc phòng, an ninh, giáo dục đào tạo, thương mại, đầu tư tiếp tục có bước phát triển mới.
Hai nhà lãnh đạo dành nhiều thời gian trao đổi về các biện pháp để hỗ trợ nhau giải quyết các khó khăn do dịch bệnh COVID-19 gây ra đối với mỗi nước.
Và đối với quan hệ hợp tác Việt Nam Lào, đồng thời nhất trí cùng thúc đẩy quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Từ chính trị, ngoại giao, quốc phòng, an ninh đến giáo dục, kinh tế, thương mại, đầu tư, năng lượng, văn hóa, khoa học kỹ thuật.
Để cùng nhau vượt qua các thách thức, tận dụng tốt các cơ hội do cách mạng công nghiệp 4.0 mang lại.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí cần tiếp tục thực hiện tốt các thỏa thuận cấp cao và các kết quả đạt được.
Tại kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Triển khai hiệu quả hiệp định về hợp tác song phương Việt Nam Lào giai đoạn hai nghìn mười sáu.
thỏa thuận chiến lược hợp tác việt nam lào giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Cũng như các kết quả đạt được trong chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam vừa qua.
Của đồng chí Thonglun Sỉ Sụ Lít và chuyến thăm hữu nghị chính thức Lào lần này của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Hai bên nhấn mạnh cần tiếp tục đưa quan hệ chính trị đi vào chiều sâu.
Hợp tác chặt chẽ trong các vấn đề chiến lược liên quan đến an ninh và phát triển mỗi nước.
Duy trì các chuyến thăm cấp cao giữa lãnh đạo hai đảng, hai nước dưới nhiều hình thức.
Chủ động trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về xây dựng Đảng, hệ thống chính trị.
Phát triển kinh tế xã hội, ổn định kinh tế vĩ mô, mở rộng hội nhập quốc tế.
Đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục về truyền thống quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Trong cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ hai nước.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định tiếp tục tăng cường hợp tác về quốc phòng an ninh.
Để đối phó hiệu quả với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Đẩy mạnh hợp tác phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao cũng như trong đào tạo cán bộ lãnh đạo.
Quản lý chủ chốt các cấp. Triển khai tốt đề án về hợp tác giáo dục Việt Nam Lào giai đoạn hai nghìn.
Và đề án đưa nội dung của Bộ Lịch sử quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Đẩy mạnh hợp tác về kinh tế, thương mại, đầu tư và năng lượng.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí chia sẻ thông tin kịp thời và phối hợp chặt chẽ.
Tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, tiếp tục phát huy vai trò trung tâm của ASEAN.
Và các cơ chế do ASEAN dẫn dắt, tăng cường phối hợp với Campuchia.
Thực hiện thỏa thuận giữa ba thủ tướng về khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn.
Tự do hàng hải và hàng không tại Biển Đông, giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Cùng các bên liên quan thúc đẩy việc thực hiện đầy đủ và hiệu quả.
Tuyên bố về cách ứng xử của các bên ở Biển Đông và sớm đạt được bộ quy tắc ứng xử.
Ở Biển Đông hiệu quả và thực chất, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Sau hội đàm, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Thông Luân Sĩ Sụ Lít.
Đã chứng kiến lễ ký kết và trao 14 văn kiện hợp tác giữa các bộ, ngành và doanh nghiệp hai nước trong.
Lĩnh vực quốc phòng, an ninh, phòng chống ma túy, tìm kiếm cứu nạn, mua bán điện, thăm dò khai thác và chế biến khoáng sản.
Trong đó có văn bản bổ sung kế hoạch hợp tác năm 2020 và bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống ma túy.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Công an Lào.
Với hai văn kiện quan trọng này, hai bộ sẽ sớm triển khai có hiệu quả các nội dung đã thống nhất ký kết.
Trong đó có triển khai hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù giữa hai nước đã ký đầu năm 2020.
Tiếp tục duy trì hiệu quả công tác trao đổi tin tức, tình hình liên quan đến an ninh trật tự của mỗi nước.
Phối hợp đấu tranh hiệu quả với hoạt động xâm phạm an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Kịp thời trao đổi thông tin liên quan đến tình hình tội phạm xuyên quốc gia.
Nhất là tội phạm ma túy, buôn lậu, mua bán phụ nữ và trẻ em, đấu tranh các chuyên án chung.
Phối hợp truy bắt các đối tượng truy nã của nước này lẩn trốn ở nước kia, sẵn sàng chia sẻ thông tin chung.
Phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn hợp tác khu vực và quốc tế.
Tiếp tục tăng cường hợp tác, phối hợp với các thành viên ASEAN khác trong việc xây dựng cộng đồng ASEAN.
Và duy trì đoàn kết, đồng thuận của ASEAN trong các vấn đề an ninh ở khu vực và thế giới.
Chiều nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Về phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Bình Phước.
Tiếp và làm việc với đoàn công tác về phía tỉnh Bình Phước có đồng chí Nguyễn Mạnh Cường.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, đồng chí Huỳnh Anh Minh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước.
Báo cáo tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Phước đã tóm tắt tình hình, kết quả công tác.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 và một số mặt công tác công an từ đầu năm đến nay.
Cụ thể, từ khi dịch bùng phát lần thứ tư, từ cuối tháng 4 năm 2021 đến nay.
Công an tỉnh đã chỉ đạo công an cơ sở đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Để kiểm soát, quản lý chặt những người đi và về tỉnh Bình Phước.
Khẩn trương truy vết các trường hợp dịch tễ liên quan đến dịch bệnh covid mười chín.
Do các tỉnh thành thông báo để áp dụng các biện pháp cách ly theo dõi.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Bình Phước ghi nhận 261 trường hợp nhiễm COVID-19.
Qua điều tra dịch tễ, xác định nguồn lây từ các chợ đầu mối và người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương về đến địa phương.
Hiện tổng số người cách ly trên địa bàn tỉnh là 4.590 trường hợp.
Sau khi nghe các báo cáo liên quan đến công tác phòng chống dịch của các đơn vị tham gia buổi làm việc.
Đặc biệt là ý kiến ghi nhận, biểu dương vai trò của lực lượng công an.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19 của đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Bình Phước.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho rằng công tác phòng chống dịch hiện nay phải theo hướng liên vùng, liên khu vực.
Giữ vững vùng xanh, lấn ra vùng đỏ.
Căn cứ vào tình hình hiện tại tại Bình Phước đang thực hiện tốt công tác kiểm soát dịch.
Cần tiếp tục huy động mọi nguồn lực, thực hiện đồng bộ các giải pháp khoanh vùng dập dịch.
Tiến tới mở rộng phát triển vùng xanh để hỗ trợ cho các tỉnh có vùng đỏ.
Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Bình Phước tập trung thực hiện công tác nắm tình hình.
Phục vụ hiệu quả phòng chống dịch, không để người từ vùng dịch về địa phương mà không được kiểm soát y tế nghiêm ngặt.
Phát huy vai trò của hệ thống chính trị cơ sở.
Dịp này, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an trao tặng Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Bình Phước.
Các trang thiết bị vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Công an cần tăng cường các giải pháp nâng cao hiệu quả truy vết dịch tễ đội ngũ lái xe đi và đến tỉnh Lâm Đồng.
Trong thời gian ngắn nhất.
Đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Tại buổi làm việc với Công an tỉnh Lâm Đồng về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Trong chuyến đi công tác tại các tỉnh Tây Nguyên diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết, ngày 2 tháng 7, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận ca nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Đến sáng ngày 8 tháng 8, Lâm Đồng phát hiện 99 ca nhiễm COVID-19, trong đó 20 trường hợp đã điều trị khỏi bệnh.
Đến nay, trong lực lượng công an chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm covid mười chín.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, xác định công an là lực lượng tiên phong, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xây dựng phương án.
Đưa cán bộ chiến sĩ tăng cường về địa phương hỗ trợ phòng chống dịch.
Thời gian qua, Công an Lâm Đồng cũng đã tiên phong, truy vết, kịp thời khoanh vùng các ca nhiễm COVID-19.
Góp phần ngăn ngừa sự lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Khi xuất hiện ca nhiễm, lực lượng công an và y tế làm việc xuyên đêm, mục tiêu đặt ra là phải hoàn tất truy vết F1, F2 trong vòng 8 tiếng đồng hồ.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã đánh giá cao công tác phòng chống dịch của Công an tỉnh Lâm Đồng.
Trong 25 tỉnh thành phía Nam, Lâm Đồng ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 ít nhất.
Đây là cơ hội thuận lợi để Lâm Đồng khoanh vùng và mở rộng vùng xanh.
Hiện nay đang có đợt người dân tự phát đổ về quê với số lượng rất lớn, lên tới hàng trăm nghìn người.
Đây là nguồn nguy cơ lây lan dịch bệnh cao nếu không được kiểm soát chặt chẽ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu lực lượng công an rà soát, quản lý chặt chẽ yếu tố dịch tễ của đội ngũ lái xe.
Đối với công nhân trong các khu công nghiệp phải đảm bảo sự an toàn, thực hiện ba tại chỗ.
Nếu không tuân thủ nghiêm ngặt các quy định phòng chống dịch thì dứt khoát không cho hoạt động.
Tiếp tục đấu tranh, xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng dịch bệnh để xuyên tạc, làm hoang mang, ảnh hưởng tới dư luận.
Thứ trưởng cũng yêu cầu trước khi đưa phạm nhân, người bị tạm giam, tạm giữ vào trại tạm giam.
Phải trải qua thời gian cách ly sàng lọc, lên phương án chi viện cho các lực lượng.
Dịp này, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an cũng đã trao tặng Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Lâm Đồng.
Các trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.